Sáng nay mùng 6 tháng 3 tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm giải thưởng Kovalevskaya và trao giải thưởng Kovalevskaya năm 2019.
Tới dự lễ kỷ niệm có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng Ban Dân vận Trung ương và Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Doan.
Buổi lễ kỷ niệm 30 năm là dịp để biểu dương, tôn vinh và động viên các nhà khoa học nữ phấn đấu.
Đã đóng góp sự phát triển khoa học công nghệ của đất nước trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Đồng thời đánh giá ghi nhận những đóng góp của nữ tri thức, những tập thể cá nhân, các nhà khoa học nữ đạt giải thưởng Kovalevskaya của đất nước và thúc đẩy bình đẳng giới trong 30 năm qua.
Từ khi thành lập năm 1985 đến nay, Ủy ban Giải thưởng Kovalevskaya của Việt Nam đã lựa chọn và trao giải thưởng cho 17 tập thể và 44 cá nhân là nhà khoa học nữ xuất sắc của Việt Nam.
Năm 2015, ban tổ chức đã trao giải thưởng cho hai nhà khoa học nữ xuất sắc.
Nhất đó là Phó giáo sư tiến sĩ Đặng Thị Cẩm Hà, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam và tiến sĩ bác sĩ Phạm Thị Ngọc Thảo, Phó Giám đốc Bệnh viện Chợ Rẫy, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây cũng là hoạt động nhằm khích lệ các nhà khoa học nữ Việt Nam, đồng thời làm tăng thêm uy tín hoạt động khoa học của chị em và của phụ nữ Việt Nam đối với quốc tế.
đây cũng là hoạt động nhằm khích lệ các nhà khoa học nữ xuất sắc của việt nam đồng thời làm tăng thêm uy tín hoạt động khoa học của chị em và của phụ nữ việt nam đối với quốc tế
đây cũng là hoạt động nhằm khích lệ các nhà khoa học nữ xuất sắc của việt nam đối với quốc tế